Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, toàn khu vực Bắc Bộ mưa giảm hẳn, chỉ còn xuất hiện mưa cục bộ vài nơi.
Ban ngày thì trời có nắng, với nền nhiệt độ cao nhất cũng tăng lên và đạt mức là từ 27 đến 30 độ tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó từ ngày 15 trở đi thì bộ phận áp cao lạnh lục địa tăng cường từ phía Bắc nén và đẩy dịch rãnh áp thấp xuống.
Đồng thời trên mực 5.000 m thì hình thành trở lại rãnh gió Tây và dịch chuyển gần về khu vực.
Do vậy mà sang ngày 15 và ngày 16 ở khu vực này sẽ có mưa rào và rông, nhiệt độ sẽ giảm mỗi ngày khoảng 1 độ.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai sẽ có mưa rào vài nơi, với nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó do ảnh hưởng của rãnh áp thấp cùng rãnh gió tây thiết lập trở lại, khu vực sẽ có mưa rào và rông trong ngày 15 và ngày 16.
Nhiệt độ trong 2 ngày này thì cũng sẽ giảm mỗi ngày khoảng 1 độ.
Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến là không mưa trong ngày mai, sang ngày kia thì có mưa nhưng với lượng ít, ban ngày thì trời nắng.
Sang ngày 16 thì mưa sẽ gia tăng cho khu vực này, tập trung nhiều ở các tỉnh phía Bắc gồm Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Có nơi còn xuất hiện mưa vừa đến mưa to. Nhiệt độ cao nhất trong ngày 14 và ngày 15 là từ 28 đến 31 độ. Sang ngày 16 sẽ giảm khoảng từ 1 đến 2 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nắng cũng xuất hiện nhiều trong ngày mai.
với nhiệt độ ban trưa trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Trong khoảng ngày 15 và ngày 16 thì có mưa rào và rông, nhưng thời gian mưa thì không kéo dài và tập trung chủ yếu vào chiều tối.
Nhiệt độ trong hai ngày này có xu hướng giảm dần.
Trong 3 ngày tới, ở khu vực Tây Nguyên có mưa rào và rông rải rác, tuy nhiên là mưa tập trung chủ yếu vào chiều tối.
Ban ngày thì mưa giảm và xen kẽ có những lúc trời giảm mây và có nắng nhẹ.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai giao động là từ 28 đến 31 độ, sau đó sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Tại khu vực Nam Bộ thì cũng có mưa rông trong 3 ngày tới, tập trung về chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn, sau đó giảm về mức từ 29 đến 32 độ trong ngày 15 và ngày 16.